Năm 2019 là năm đầu tiên số người tử vong do tai nạn giao thông có thể giảm xuống dưới con số là 8.000.
Và đây là con số thấp nhất trong vòng 20 năm trở lại đây.
Mặc dù đã giảm, nhưng kết quả này vẫn đặt ra nhiều thách thức cho các cơ quan chức năng.
Vấn đề về bảo đảm an toàn giao thông trong thời gian tới đây.
Đó là cần đổi mới từ chế tài đến việc áp dụng công nghệ khoa học trong kiểm soát tai nạn giao thông.
Và đó là những nội dung chính của hội nghị An toàn giao thông năm 2019 vừa được tổ chức vừa qua.
Năm 2010, tai nạn giao thông ở Việt Nam cướp đi sinh mạng của khoảng 12.000 người.
Đến năm 2018 khoảng 8.000 người.
Một tháng đầu năm 2019, số người tử vong do tai nạn giao thông là 6.975 người.
Mặc dù con số đã giảm, tuy nhiên tính chất, mức độ của các vụ tai nạn giao thông ngày càng nghiêm trọng hơn.
Tại hội nghị, lãnh đạo của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã nhấn mạnh.
Cần phải hình thành hệ thống giám sát tự động để xử lý vi phạm theo hướng phạt nguội.
sẽ được tạo ra
Đảm bảo vấn đề xử lý vi phạm chính xác và minh bạch hơn.
Chúng tôi muốn hình thành nên một cái hệ thống giám sát tự động qua hệ thống là công nghệ.
Qua dữ liệu lớn để chúng ta giám sát cái hoạt động vận tải trên toàn bộ lãnh thổ Việt Nam.
Ở các đô thị, ở những cái điểm mà xung yếu về giao thông, ngã ba, ngã tư, những cái chỗ mà giao thông phức tạp.
Để chúng ta giám sát cái việc chấp hành của người dân, của người tham gia giao thông.
Qua đó chúng ta tổ chức xử phạt nguội những cái hành vi vi phạm.
Và ứng dụng các cái công nghệ để chúng ta quản lý mặt đường, vỉa hè.
Ngoài ra, cần nâng cao hiệu quả công tác tuần tra, kiểm soát, nghiên cứu các cửa ngõ.
Trục giao thông quan trọng, quy hoạch giao thông của các đô thị lớn như đường cao tốc nội đô.
Đường trên cao để giải quyết vấn đề ủn tắc giao thông, đưa giáo dục văn hóa giao thông vào công sở.
Trường học bằng các phương tiện truyền thông để vận động mỗi người chấp hành quy định pháp luật an toàn giao thông.
Đảm bảo tính mạng cho mình và người khác.